Thưa quý vị, trong suốt một thời gian dài tại nhiều tỉnh thành trên cả nước đã xuất hiện tình trạng.
Một nhóm người tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ hoạt động lén lút.
Có nhiều hoạt động trái với thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Đáng chú ý là lực lượng công an các tỉnh Bắc Giang, Thái Nguyên, Hải Phòng, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Nam Định.
Đã phát hiện hội nhóm này tụ tập hoạt động, nhất là những thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Khi bị lực lượng công an kiểm tra xử lý nhắc nhở, nhóm này thường phản ứng gay gắt.
Đáng lo ngại là hội nhóm tự xưng Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ này xuất hiện tại cả Hà Nội.
Ngoài cách lôi kéo thành viên bằng cách truyền thống, chúng còn lên mạng internet để tuyển hội viên.
Vậy bản chất của hội thánh của Đức Chúa Trời này như thế nào?
Mời quý vị hãy cùng xem tiêu điểm thời sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 7 tháng 10, ngay tại thủ đô Hà Nội, Công an quận Hà Đông phát hiện.
Một nhóm đối tượng đang tụ tập để sinh hoạt.
Đồng thời lên mạng xã hội để truyền đạo và lôi kéo thành viên.
Tăng vật thu giữ gồm điện thoại, máy tính xách tay, khăn làm lễ và cả tiền đóng góp của các tín đồ.
Đối tượng thì ban đầu các đối tượng cũng ngoan cố không thừa nhận cái hành vi liên quan đến sinh hoạt tuyên truyền liên quan đến Chúa Trời. Tuy nhiên là quá trình đấu tranh của cơ quan công an, các đối tượng cũng thừa nhận cái hành vi của mình.
Việc mà tập trung liên quan đến cái sinh hoạt trong cái mùa dịch cũng tiềm ẩn những nhiều nguy cơ liên quan đến lây lan dịch bệnh.
Lý lẽ niềm tin của nhóm này là không ăn đồ thờ cúng, dỡ bỏ bàn thờ, thờ cúng tổ tiên.
Không quan hệ vợ chồng, không tắm rửa, không coi người sinh thành ra mình là bố mẹ.
Mà chỉ có một cha mẹ là Đức Chúa Trời, tự nguyện nộp phí cho tổ chức.
Đây là cái trường hợp của mình là chỉ mới theo vài ngày thôi.
Nhưng mà cái tâm lý, tinh thần cũng như là cái sự suy nghĩ của mình nó khác hoàn toàn so với cuộc sống bình thường của mình.
Mặc dù mình không biết là có phải do nước hay là do lời nói hay là do cái đức tin hay niềm tin trong mình không.
Nhưng mà lúc nào trong đầu cũng chỉ nghĩ đến là làm thế nào để tích được nhiều phước.
Để đến khi ngày tận.
Thế đến thì chúng ta sẽ được cứu rỗi lên thiên đàng.
Chứ cũng không nghĩ đến là phải làm việc, phải kiếm tiền, phải học hành.
Vợ em là học cái kinh kinh kinh đạo Đức Chúa Trời này là cho đi Hà Nội về là đúng.
Ngài là ngơ ngớ, kiểu không có cái tỉnh táo cho đi.
Như kiểu đi trên mây trên mưa rồi chứ không nó có cái cảm giác như.
Qua quá trình dài xâm nhập và tìm hiểu về cách thức hoạt động của nhóm Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Những đối tượng giao giảng cho biết nguồn gốc của hội được xuất phát từ Hàn Quốc.
Do anh Sang Hong sáng lập từ năm 1964, trụ sở chính tại Bun Giang, thành phố Sung Nam, tỉnh Gyeonggi.
Tuy nhiên, mục sư Seo Bom Suk, Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội, Hội Thánh Sigiro lại cho biết.
Hội thánh tại Hàn Quốc đã và đang đối diện với nhiều tà giáo tràn lan.
Đến nỗi phải lập mục tư vấn về tà giáo cho cơ đốc nhân tại Hàn Quốc.
Nhóm dị giáo này dựa vào kinh thánh để lý.
Giải theo cách riêng, bẻ cong và phá hoại lẽ thật lời Chúa để thực hiện ý đồ riêng. Mà khác với lại những cái giáo lý thông thường, những cái truyền thống ấy, thì là dị giáo thì họ coi trọng cái lợi ích bản thân, tức là họ là làm thế nào để kiểu như là họ phục vụ cho cái mục đích, những cái tham vọng của bản thân mà họ không coi trọng đến những cái quan hệ gia đình hoặc là những cái người xung quanh.
Nghĩ là chỉ cần bản thân được cứu rỗi, chỉ được bù đắp đầy đủ những cái dục vọng của bản thân của họ là họ sẽ thỏa mãn thôi.
Bố mẹ mà có con mà theo dị giáo mà bị ảnh hưởng mà họ tập hợp lại với nhau để họ xuống đường biểu tình. Họ.
Để muốn là chính chính phủ có những biện pháp mà xử lý những cái dị giáo ấy.
Để kiểu như là giúp cho họ có thể là ví dụ như là đòi lại con cái chẳng hạn hoặc là giúp cho họ lại có cuộc sống bình thường.
Не.
Còn tại Việt Nam, ngoài những bất ổn về mặt an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Chính hội thánh Đức Chúa Trời này cũng đang lôi kéo, kích động chia rẽ tôn giáo.
Làm ảnh hưởng xấu đến uy tín Hội Thánh Tin Lành Việt Nam.
Bởi vì đối với lại đạo Tin Lành chúng tôi.
Thì ngay trong Kinh Thánh ấy, lời Đức Chúa Trời có dạy rằng là.
Hãy hiếu kính cha mẹ ngươi hầu cho ngươi được sống lâu trên đất.
Còn tất cả những cái đạo giáo hay giáo lý nào mà nói rằng là không nghĩ đến ông cha của mình.
Thì tôi nghĩ đó là cũng.
Là sai.
Và nhiều người chưa hiểu, chưa biết thì đánh đồng.
Và cũng xem những người theo đạo như chúng tôi là cũng giống như những người theo Đức Chúa Trời Mẹ.
Cho nên nhiều địa phương đã bị kỳ thị.
Và theo đạo chân chính cũng đã bị, thậm chí là gia đình ở địa phương đã cấm đoán.
Việc đạo Đức Chúa Trời này nó có rất nhiều cái biểu hiện tiêu cực.
Trái với thuần phong mỹ tục.
Bao gồm như cái việc mà tuyên truyền về việc không thờ cúng.
Tuyệt đối là không thờ cúng tổ tiên.
Tất cả các bàn thờ.
Rồi về với gia đình.
Từ bỏ cái việc mà yêu cầu người thân không thờ cúng tổ tiên.
Hai là tuyên truyền cái việc mà chỉ sống vì Đức Chúa Trời Mẹ.
Việc không thể không quan tâm đến các người thân trong gia đình.
Và tất cả cái cuộc sống của gia đình thì không còn ý nghĩa.
Mà quan trọng nhất là cái việc mà phục sự Đức Chúa Trời Mẹ.
Tên là để lên khi chết và được lên thiên đàng.
Việc này đã có những biểu hiện rất tiêu cực.
Dẫn đến cái.
Nhiều cái biểu hiện tiêu cực trong cái đời sống gia đình.
Rõ ràng, nhóm tự xưng Hội Thánh Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ mà chúng tôi phản ánh.
Được nhiều nước trên thế giới coi là dị giáo.
Ở Việt Nam chưa hề được pháp luật thừa nhận.
Hoạt động một cách lén lút và cách thức lôi kéo thành viên cũng hết sức mờ ám.
Nhằm mục đích trục lợi cá nhân.
Đối tượng để nhóm này lôi kéo là những người dễ tin, tò mò.
Người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc, học sinh, sinh viên.
Và được trá hình thành nhóm tổ.
Chức hoạt động núp dưới dạng tuyên truyền kinh thánh.
Kỹ năng mềm, kỹ năng sống, từ đó lồng ghép, tuyên truyền, lôi kéo các cá nhân tham gia.
Chính sự hoạt động lén lút này dưới danh nghĩa tự do tín ngưỡng tôn giáo.
đang gây mất an ninh trật tự tại nhiều tỉnh thành